Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Kinh tế tuần của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Nghị quyết số 01 năm 2024 của Chính phủ về giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2025.
Trong đó có nhấn mạnh đẩy mạnh phát triển kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế ban đêm, thương mại điện tử, các ngành lĩnh vực mới nổi, các mô hình kinh doanh mới, hiệu quả.
Nhiệm vụ và giải pháp đặt ra để đạt được mục tiêu tăng trưởng kinh tế đó là làm mới các động lực tăng trưởng cũ và khai thác hiệu quả các động lực tăng trưởng mới.
Đây cũng chính là nội dung mà chương trình ngày hôm nay của chúng tôi sẽ đề cập đến. Và xin trân trọng giới thiệu hai vị khách mời tham gia cùng chúng ta ngày hôm nay.
Giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường, đại biểu Quốc hội đoàn thành phố Hà Nội, Ủy viên Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Xin chào các quý vị khán giả của đài truyền hình Nhân dân.
Ông Hong San, Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam.
Trước khi bước vào phần tọa đàm thì mời hai vị khách mời cùng quý khán giả chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngay sau đây.
Nền kinh tế thế giới sẽ hạ cánh mềm trong năm 2024, tức là kinh tế thế giới sẽ tăng trưởng chậm lại.
Đây là dự báo mới nhất của Tổng giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Việt Nam, quốc gia có độ mở kinh tế lớn, sẽ bị ảnh hưởng không nhỏ.
Tuy nhiên, năm 2024, Việt Nam vẫn đạt mục tiêu tăng trưởng kinh tế là từ 6 đến 6,5.
Quốc hội và Chính phủ Việt Nam đã đặt mục tiêu tăng trưởng kinh tế là từ 6 cho đến 6,5.
Tại nghị quyết số 01 năm 2024 của Chính phủ.
chính phủ việt nam đã đặt mục tiêu tăng trưởng kinh tế là từ sáu đến sáu năm
Giá như thế nào về những động lực tăng trưởng truyền thống của Việt Nam trong năm hai nghìn?
Những cái động lực tăng trưởng mà truyền thống của chúng ta những năm qua.
Thì năm 24 này vẫn tiếp tục sẽ phải khơi dậy.
Và trong nghị quyết 1 thì nói rằng là chúng ta phải làm mới. Thì ba.
Động lực lớn mà chúng ta hay gọi là cái cỗ xe tam mã.
Đó là vấn đề liên quan đến đầu tư, liên quan đến xuất khẩu và tiêu dùng.
Thì chúng ta đều phải đẩy mạnh cả ba cái lĩnh vực này.
Về đầu tư thì chúng ta biết rằng là.
Trong năm 23 và những năm trước đây.
Chúng ta không chỉ là tăng cường cái đầu tư công.
Năm 24 chúng ta cũng đang có một cái dư địa khá tốt.
Về vấn đề liên quan đến cái nguồn lực.
Về cái nợ công thấp.
Dư địa tài chính khá tốt.
Cho nên chúng ta sẽ tiếp tục phải đẩy mạnh cái đầu tư công.
Nhưng mà đầu tư công của năm tới.
Thì nó không chỉ giới hạn ở cái lĩnh vực.
Như là đầu tư về hạ tầng giao thông.
Mà phải đầu tư cả các cái hạ tầng.
Về mặt công nghệ.
Những hạ tầng về số để chúng ta tạo ra một cái sự tăng trưởng.
Nó đồng bộ.
Và từ cái đầu tư công như thế thì nó lại tạo ra một cái lan tỏa.
Để thu hút cái khu vực đầu tư tư nhân.
Và như vậy rõ ràng cái động lực đầu tư.
Vẫn sẽ là một cái động lực quan trọng.
Cái thứ hai là chúng ta cũng phải.
Làm mới cái động lực về xuất khẩu.
Bởi vì nền kinh tế Việt Nam là một nền kinh tế mở.
Là phụ thuộc vào vấn đề xuất nhập khẩu.
Trong bối cảnh.
Mà thị trường thế giới nó chưa được phục hồi hoàn toàn.
Thì chúng ta lại phải.
Làm thế nào để chúng ta không bị mất thị trường.
Chúng ta lại có thể tìm ra các thị trường mới.
Chúng ta phải tìm ra.
Các cái phương thức hoặc những cái sản phẩm mới.
Điển hình như trong cái năm vừa qua.
Chúng ta thấy rằng là cái xuất khẩu nông sản của chúng ta.
Nó tạo ra được cái tình trạng.
Một cái kết quả là rất là vượt bậc.
Cái nông sản của chúng ta.
Một số cái mặt hàng nó trở thành những cái sản phẩm đứng đầu thế giới.
Ví dụ chẳng hạn xuất khẩu lúa gạo.
Trước kia lúa gạo là cái sản phẩm có lẽ là.
Chúng ta hay đi mua của nước ngoài về ăn.
Chọn dầu của Thái Lan.
Thì bây giờ gạo Việt Nam trở thành.
một cái sản phẩm đứng đầu thế giới
Ngon nhất thế giới, giá cao nhất thế giới. Đấy.
Rõ ràng chúng ta phải thay đổi cái phương thức tiếp cận.
Và yếu tố thứ ba là yếu tố tiêu dùng.
Tiêu dùng trong nước.
Trong những năm qua nền kinh tế chúng ta giữ được.
Cái đà mà gọi là ổn định và phục hồi được.
Nó không bị chao đảo.
Chính là nhờ chúng ta dựa vào cái thị trường trong nước.
chúng ta có thị trường một trăm linh triệu dân
Được đánh giá là một trong 10 thị trường tiêu thụ lớn nhất của thế giới.
Và cái cơ cấu dân cư của chúng ta.
Cái cơ cấu mà tầng lớp trung lưu ngày càng tăng.
Mức thu nhập và mức tiêu dùng ngày càng tăng.
Nếu như chúng ta làm tốt cái thị trường trong nước này.
Thì không những chúng ta chỉ khai thác được.
Cái năng lực tiêu dùng.
Của 100 triệu dân.
Mà đặc biệt là chúng ta thu hút được.
Các cái luồng khách du lịch quốc tế.
Và để vào mở rộng cái thị trường trong nước.
Và chúng ta sẽ chuyển đổi cái trạng thái.
Từ một cái nền kinh tế.
Mà trước đây chúng ta nói rằng là chúng ta phải nhập khẩu dịch vụ.
Tức là cái người Việt Nam mang tiền.
Đi du lịch nước ngoài thì bây giờ phải.
Biến Việt Nam thành một cái lãnh địa.
Của du lịch để thu hút các nhà du lịch nước ngoài.
Vào tiêu dùng tại Việt Nam.
Để chúng ta trở thành một cái nước xuất khẩu về dịch vụ.
Một trong ba yếu tố.
Mà giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Vừa nhắc đến là đầu tư.
Thì trong đó có đầu tư nước ngoài.
Một trong những điểm quan trọng.
Đối với động lực tăng trưởng của Việt Nam.
Là Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Hàn Quốc.
Tại Việt Nam thì thưa ông Hông Săn.
Việt Nam đang có những lợi thế gì?
Để thu hút đầu tư nước ngoài.
Đặc biệt là từ phía các doanh nghiệp Hàn Quốc ạ?
Theo tôi thấy rằng.
Thì Việt Nam.
Là một trong những cái.
Điểm đến đầu tư.
Rất là quan trọng đối với.
Cộng đồng doanh nghiệp Hàn Quốc.
Chúng tôi đã.
Đầu tư vào Việt Nam.
Hơn 30 năm.
Và suốt thời gian đó thì đại đa số.
Doanh nghiệp Hàn Quốc đều là.
Rất thành công và cũng rất là hiệu quả.
Điều đó cũng đã.
Dẫn đến nhiều nhà đầu tư.
Hàn Quốc đã có mặt.
Tại Việt Nam với tổng số doanh nghiệp.
Gần khoảng 10.000 doanh nghiệp.
Với lại tổng số vốn đầu tư.
Cũng gần lên tới hơn 90 tỷ.
Điều đó là cũng chứng minh ra.
Sự thuận lợi.
Và thành công của Hàn Quốc.
Là không phải là.
Không có lý do.
Đúng là nguồn nhân lực dồi dào.
Và pháp luật của Việt Nam.
Cũng ngày càng tiến bộ và phát triển.
Điều đó cũng khá là thuận lợi.
Đối với các nhà đầu tư Hàn Quốc đầu.
Trong đó thì.
Những cái chính sách cởi mở.
Của Việt Nam.
Và cũng luôn lắng nghe.
Cả chính phủ cái nghe.
Những cái sự thắc mắc.
Và khó khăn vướng mắc.
Của các nhà đầu tư nước ngoài.
Nói chung và các nhà đầu tư Hàn Quốc nói riêng.
Điều đó thì cũng nhiều.
Nhà đầu tư nước ngoài.
Cũng cảm thấy rất là dễ chịu.
Việc đầu tư vào Việt Nam.
bên cạnh đó là các nhà đầu tư hàn quốc
Những động lực truyền thống.
Một cách ngắn gọn.
Thưa giáo sư tiến sĩ Hoàng Vân Cường.
Việt Nam cần tập trung vào những động lực nào?
Để có thể được cho là động lực tăng trưởng mới ạ?
Chúng ta đang nhắc nhiều đến.
Cơ hội cho Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Chính là các cái động lực tăng trưởng mới.
Động lực tăng trưởng mới Việt Nam.
Thì nó cũng theo những cái xu thế.
Chuyển dịch của thế giới hiện nay.
Trước hết đấy là cái động lực liên quan đến.
Xu thế chuyển đổi về chuyển đổi xanh.
Như phát triển xanh.
Phát triển kinh tế tuần hoàn.
Đặc biệt là vấn đề liên quan đến.
Chuyển đổi về năng lượng xanh.
Như là ông Xuân vừa cũng nói.
Cái xu hướng của Hàn Quốc mong muốn đầu tư vào Việt Nam.
Rồi là một cái xu hướng thứ hai.
Mà chúng ta cũng đang có rất nhiều.
Các cái tiềm năng để phát triển.
Đấy là quá trình chuyển đổi số.
Và phát triển kinh tế số.
Và nếu như chúng ta làm tốt được.
Phát triển đổi số, phát triển kinh tế số.
Thì đây là một cái cơ hội để chúng ta khai thác.
Những cái tiềm năng mà chúng ta có thể vươn lên.
Trở thành những các cái một trong những nhóm nước đi đầu.
Trong các lĩnh vực về kinh tế số này.
Và chúng ta còn một cái cơ hội mới.
Một cái động lực mới nữa.
Mà chúng ta phải rất coi trọng.
là bắt đầu mở màn cho năm hai nghìn mười bốn này đối với việt nam
Đấy là cái quá trình chuyển dịch.
Các cái dòng đầu tư công nghệ cao.
Vào Việt Nam.
Và rõ ràng là cái chuyển dịch đầu tư công nghệ cao.
Việt Nam chắc chắn đây sẽ là một cái thời kỳ.
Để làm thay đổi về cái mô hình tăng trưởng Việt Nam.
Trong thời đoạn tới.
Là nhà đầu tư, thưa ông Hông Săn.
Việt Nam cần tập trung vào những lĩnh vực nào?
Trong bối cảnh kinh tế mới.
Để có thể thu hút đầu tư vào Việt Nam ạ?
Việt Nam muốn lên.
Một nước tiên tiến.
Như theo kế hoạch của chính phủ.
Thì phải chuyển sang công nghệ cao.
Và giá trị gia tăng cao.
Để được thu hút như thế.
Thì những cái nền tảng của cơ sở hạ tầng.
Một trong những cái vấn đề rất là quan trọng.
Và một số chính sách.
Và ủng hộ.
Cho những cái nhà đầu tư.
Không phải là chỉ nhà đầu tư nước ngoài.
Mà còn nhà đầu tư trong nước.
Để làm sao mà hợp tác và cung.
Về một cái hệ thống cái giá trị cung ứng toàn cầu. Điều đó là bây giờ là một cái thời gian là rất là quan trọng.
Bỏ qua thời gian sắp tới này là thì đó là một cái cơ hội rất là phí, bởi vì bây giờ là Việt Nam là dân số vàng. Nếu mà dân số vàng là một cái thời hạn, không phải là mãi mãi là sẽ tiếp theo là khoảng 10 đến.
Là một cái thời kỳ rất là quan trọng để Việt Nam trở thành là một nước tiên tiến.
Và chúng tôi rất kỳ vọng.
Chính phủ Việt Nam.
Hết sức là tự tin.
Và cũng cởi mở và thu hút.
Nhiều nhà đầu tư vào.
Về lĩnh vực năng lượng.
Đầu tư vào về lĩnh vực công nghệ cao.
Bảo vệ được như thế.
Thì phải cần sự cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là nguồn điện.
Đó là một trong những cái yếu tố.
Tất yếu đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Vâng, xin cảm ơn hai vị khách mời.
Với những chia sẻ ở phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị.
Rủi ro, bất định, thận trọng.
Tiếp tục là từ khóa của năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, cơ hội vẫn đan xen.
Trong thách thức.
Với nhận định nếu thực thi tốt động lực tăng trưởng mới.
Mỗi năm Việt Nam sẽ có thêm.
Từ 1,5 đến 2 điểm.
Phần trăm tăng trưởng GDP.
Phát huy các động lực tăng trưởng mới như thế nào?
Là nội dung sẽ có.
Trong phần tiếp theo.
Của chương trình tọa đàm ngày hôm nay.
Và trước hết thì kính mời quý vị khán giả.
Cùng hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Bên cạnh cuộc cách mạng về công nghệ 4.0.
Với nền tảng là công nghệ số.
Thì kinh tế thế giới đang tiếp tục chuyển mình.
Với công nghệ xanh.
Hiện nay, tiêu chí đối với sản phẩm đã thay đổi.
Khí hậu, môi trường, chất lượng, giá cả.
Là thứ tự mục tiêu chuẩn.
Mà các ngành hàng phải tuân theo.
Mới có thể được chấp nhận.
Ở các thị trường châu Âu, Mỹ.
Và nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Nhận thức rõ ràng.
Về xu hướng chuyển dịch kinh tế thế giới.
Việt Nam đã đề ra những chính sách cụ thể.
Mục tiêu trong nghị quyết 101.
Trên 2023 của Quốc hội.
và Nghị quyết 01/2024 của Chính phủ.
Đã chỉ rõ vấn đề trọng tâm.
Trong việc ưu tiên tăng trưởng kinh tế.
Là kinh tế xanh, kinh tế số.
Là những lĩnh vực mới nổi.
Để thực hiện hiệu quả động lực tăng trưởng mới.
Cần phải vượt qua ba thách thức lớn nhất.
Là tài chính, chuyển giao công nghệ và năng lực.
Như hai vị khách mời đã chia sẻ.
phần đầu của chương trình

Động lực tăng trưởng mới của Việt Nam.
Sẽ là tập trung vào kinh tế xanh.
Và có thể nói rằng chúng ta đang ở kỷ nguyên.
Của cuộc cách mạng công nghiệp xanh toàn cầu.
Nhưng Việt Nam thì đã có đến 98% doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ.
Không có đủ nguồn lực.
Để có thể chuyển đổi xanh.
Tài chính tiêu chí cho chuyển đổi mô hình xanh.
Cần được tháo gỡ như thế nào?
Để phát triển động lực này.
Thưa giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Đúng là cái xu hướng chuyển đổi xanh.
Thì nó vừa mở ra những cơ.
đó là một lý do
Cho Việt Nam chúng ta tạo ra động lực tăng trưởng mới.
Nhưng đồng thời nó lại có những yếu tố.
Như là những rào cản.
Để nếu chúng ta mà không có những cái giải pháp thích hợp.
Thì có khi chúng ta lại bị thụt lùi về sau.
Thì để thực hiện được.
Tốt cái chiến lược.
Và chuyển đổi xanh ấy.
Thì trước hết là chúng ta cần phải có cái nắm bắt.
Về các cái xu thế.
Và cái gì cái tiên tiến nhất thế giới.
Có lẽ là tôi cho rằng là hiện nay chúng ta đang có cái chiến lược.
Trong cái việc là chuyển đổi.
Trước hết là chuyển đổi về năng lượng.
Bởi vì chúng ta đang mới.
Và đang cái xu thế phát triển như thế.
Thì bây giờ.
Các cái khu vực phát triển năng lượng.
Ta phải chuyển ngay sang cái.
Lĩnh vực về năng lượng sạch.
Năng lượng xanh.
Tôi cho rằng đây sẽ là một cái khu vực.
Để chúng ta vừa đáp ứng cái nhu cầu của chúng ta.
Nhưng đồng thời khi mà chúng ta phát triển.
Năng lượng xanh này.
Thì nó lại có cái khả năng.
để chúng ta thút những nhà đầu tư nước ngoài
Mà khi người ta mong muốn đầu tư vào những lĩnh vực mới.
Chúng ta lại thu hút được các cái luồng tài chính xanh.
Của các cái tổ chức thế giới.
Người ta tài trợ.
Và như vậy thì đấy là cái yếu tố chúng ta vừa tạo ra nguồn lực.
Trong nước phát triển nhưng đồng thời lại thu hút được nguồn lực bên ngoài.
Yếu tố thứ hai.
Mà chúng ta cũng phải nghĩ đến.
Là cái việc mà chúng ta khai thác.
Ngay những các quá trình.
Về cái tiềm năng nội tại trong nước.
Để chúng ta tạo ra cơ hội cho phát triển xanh.
Ví dụ chẳng hạn như là cái xu thế phát triển xanh.
Thì người ta cần là có quá trình phát triển.
Để tạo ra cái khả năng cân bằng.
Không phải cân bằng carbon ngay tại trong nước.
Mà có thể tạo ra những cái thị trường.
Tín chỉ carbon mới.
Và nếu như chúng ta là một cái nước nhiệt đới.
Chúng ta đang một cái diện tích rừng rất lớn.
Chúng ta có một cái nền sản xuất xanh rất lớn.
Nếu chúng ta làm tốt cái việc này.
Thì không chỉ là chúng ta cân bằng được.
Cái net zero trong nước ngay.
Mà chúng ta có thể bán được cái tín chỉ đó ra quốc tế.
Và hơn nữa, rất nhiều những cái sản phẩm.
Về nông sản Việt Nam.
Nhất nhiều những sản phẩm chế biến.
Kể cả về gỗ, kể cả về đồ tiêu dùng.
Nếu chúng ta làm tốt được cái tiêu chuẩn xanh.
Thì chúng ta sẽ thâm nhập được vào các thị trường.
Khó tính, những thị trường cao cấp.
nếu chúng ta không làm được được đó
Thì có khi chúng ta lại bị loại ngay ra.
Khỏi cái thị trường này.
Do vậy cho nên tôi cho rằng là.
Quá trình mà chuyển đổi xanh của chúng ta.
Nó vừa là cái cơ hội nhưng vừa là thách thức.
Và chính vì vậy thì chúng ta phải có một cái hành động.
Nỗ lực rất là tổng thể.
Để chúng ta làm thế nào có một cái chiến lược.
Để tất cả các cái từ trung ương đến địa phương.
Từ chính sách cho đến doanh nghiệp.
Tức là phải tạo ra một khuôn khổ.
Một cái môi trường pháp lý.
Một cái hệ sinh thái cho cái hành động chuyển đổi xanh này.
Và cái xu hướng để chúng ta thu hút được.
Các cái xuống đầu tư.
Thu hút được các nguồn lực bên ngoài.
Đi vào thực hiện theo cái chiến lược của chúng ta.
Tốc độ chuyển đổi xanh quyết định lợi thế.
Giữa các nền kinh tế.
Và thậm chí là giữa các doanh nghiệp.
Vậy các doanh nghiệp đến đầu tư tại Việt Nam.
Định hướng về mô hình sản xuất xanh như thế nào?
Để cùng Việt Nam thúc đẩy mục tiêu tăng trưởng kinh tế xanh.
Thưa ông Hồng Săng.
Đối với các nhà đầu tư Hàn Quốc chúng tôi.
Cũng rất quan tâm về vấn đề chuyển đổi xanh.
Vì đó là liên quan với rất nhiều lợi ích.
Cho cả doanh nghiệp chúng tôi.
Mà còn đối với những người khách hàng.
Hiện giờ chuyển đổi xanh là một trong những cái vấn đề.
Hết sức là quan trọng.
Đối với những nước nào mà đang nhập khẩu rất là lớn.
Từ Việt Nam sang.
Cả Mỹ, Âu, Hàn, Nhật đều là đang dùng chỉ số xanh.
Là một trong những cái vấn đề tất yếu.
Thậm chí là sản xuất may mặc giày dép túi xách.
Đều là cũng phải sử dụng những cái năng lượng.
Hay tái tạo chẳng hạn.
Chính vì thế người ta đang có xu hướng là.
Thậm chí là không phải là chỉ mua điện xanh.
Mà cũng thậm chí là nhiều nhà máy.
Đang sử dụng cái điện năng lượng.
Sử dụng cái mái nhà của cái nhà máy.
Và ngoài cái đó thì cũng Hiệp hội Doanh nghiệp Hàn Quốc chúng tôi.
Cũng đang khuyến khích các nhà đầu tư ở Hàn Quốc.
Sẽ quan tâm và.
Tuân thủ những cái quy định mới.
Mà có liên quan với chuyển đổi xanh.
Của chính phủ Việt Nam.
Cũng như là các tổ chức quốc tế thế giới.
Điều đó là một trong những cái điều mà chúng tôi.
Rất là quan tâm và cũng sẽ tiếp tục mở rộng ra tại Việt Nam.
Vâng, xu hướng friendshoring.
Tạm dịch là chuyển sản xuất sang nước bằng hữu.
Tức là định tuyến lại chuỗi cung ứng đến các quốc gia.
Có sự ổn định về kinh tế và chính trị.
ít rủi ro

Đang diễn ra mạnh mẽ trên thế giới.
Và Việt Nam đang là điểm đến.
Của nhiều nhà đầu tư và công nghiệp bán dẫn.
Là một ngành mới.
Ngành này cần được khai thác như thế nào?
Để tạo đà tăng trưởng mới cho Việt Nam.
Thưa giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Đúng là cái xu hướng.
Đây nó là một cái xu hướng tạo ra cơ hội cho Việt Nam.
Bởi lẽ là cái friendshoring.
Thì nó không phải chỉ là cái trào lưu.
Của chuyển dịch các cái luồng đầu tư.
Của thế giới phân bổ lại.
Cái địa bàn của các chuỗi cung ứng.
Các khu vực sản xuất.
Mà nó còn có một cái giới hạn của nó.
Là nó chuyển dịch.
Nhưng mà chuyển dịch sang nước nào?
Là nó phải có điều kiện. Đấy.
Tức là đây chỉ là cái nước gọi là nước bằng hữu thôi.
Tức là người ta có một số những các lĩnh vực.
Về công nghệ, một số lĩnh vực về kỹ thuật.
Mà nó cấm không cho phép được chuyển dịch.
Sang một cái nước mà người ta không cho rằng là tin cậy.
Và như vậy thì bây giờ Việt Nam chúng ta đang.
Trong một cái bối cảnh.
Chúng ta thiết lập được quan hệ ngoại giao rất tốt.
Với lại các cái nước mà có dịch chuyển.
Đặc biệt như Hoa Kỳ.
Và chính vì vậy cho nên cái dòng về chuyển dịch.
Như sản xuất về bán dẫn, sản xuất về chip, về trí tuệ nhân tạo.
Là những cái dòng.
Về mặt công nghệ đó đấy là nó hạn chế đầu tư ra.
Ở một số nước.
Thì Việt Nam lại là thị trường mở để được phép đầu tư.
Và do vậy đây là một cơ hội rất lớn.
Để chúng ta đón nhận những cái nhà đầu tư.
Những cái dòng đầu tư về công nghệ cao.
Về những cái lĩnh vực về sản xuất mới.
Và nếu chúng ta đón nhận được.
Các yếu tố này thì như vậy nó làm thay đổi.
Căn bản cái mô hình tăng trưởng của chúng ta.
Còn bây giờ nếu chúng ta.
Tiếp cận được vào cái lĩnh vực như là.
Sản xuất chip bán dẫn.
Thì chúng ta ít nhất chúng ta cũng được tham gia.
Vào khâu như là khâu thiết kế.
Và khâu thiết kế đấy là cái khâu mà đòi hỏi về cái lao động.
Có trình độ cao, giá trị gia tăng cao.
Và sau đấy nếu phấn đấu cao hơn nữa là đến khâu sản xuất.
Thì như vậy chúng ta thấy rằng là.
Chúng ta đã chuyển đổi căn bản.
Cái mô hình từ chỗ là dựa vào lao động.
Giá rẻ và tiêu tốn thâm dụng lao động.
Sang một cái mô hình tăng trưởng rộng.
Dựa vào cái lao động là phải trình độ cao.
Và cái giá trị gia tăng cao.
Và từ đấy thì nó sẽ tạo ra cái sự thay đổi.
Của cả tất cả các cái lĩnh vực kinh tế xã hội khác.
Và vì vậy thì rõ ràng người ta nói rằng.
Đây là một cơ hội để chúng ta.
Chuyển đổi cái mô hình tăng trưởng.
Và một cơ hội để chúng ta thoát ra.
Một cái nguy cơ.
Người ta gọi là cứ dậm chân.
Ở cái bẫy thu nhập trung bình.
Để chúng ta bước lên trở thành một cái nước là có thu nhập cao.
Để làm được tốt việc này.
Thì rõ ràng là chính phủ trong thời gian qua chúng ta nhìn thấy rất tích cực.
Trong nước thì chúng ta cũng nhìn thấy.
Cái chương trình của chúng ta là.
Phải rất tích cực, chủ động để đón nhận.
Cái yếu tố này.
Điển hình như chúng ta thấy là chính phủ đã nói rằng là từ nay đến hai nghìn.
Phải đào tạo ít nhất từ 50 đến 100 ngàn.
Lao động có trình độ cao.
Đáp ứng được yêu cầu của cái ngành công nghiệp bán dẫn này.
Và như vậy thì gì?
Chúng ta vừa mời gọi.
Các nhà đầu tư bên ngoài vào.
Chúng ta lại vừa chuẩn bị cái nguồn lực trong nước.
Để bản thân các người lao động trong nước.
Các doanh nghiệp trong nước.
Có đủ khả năng để bắt tay với nhà đầu tư nước ngoài.
Và như vậy thì khi cái đầu tư nước ngoài vào.
Thì sẽ kết hợp cùng với nhà đầu tư trong nước.
Và chúng ta sẽ gần dần để lĩnh hội được.
Các cái công nghệ đó và chúng ta làm chủ được cái quá trình đó.
Thì tôi cho rằng là đây sẽ là một cái cơ hội.
nhưng đồng thời cũng là một thách thức
Nhưng đồng thời đòi hỏi chúng ta có một quyết tâm rất cao.
Để chúng ta nắm bắt được cái cơ hội đó.
Vâng, thưa ông Hông Săn.
Như ông đã chia sẻ thì các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Đã có mặt tại Việt Nam khoảng 30 năm rồi ạ.
Vậy có rất nhiều doanh nghiệp.
Trong đó thì có rất nhiều doanh nghiệp lớn.
Của Hàn Quốc đã có mặt ở Việt Nam.
Từ rất lâu rồi.
Và các doanh nghiệp này.
Thì đã hỗ trợ như thế nào cho.
Các doanh nghiệp Việt Nam.
Để tham gia vào chuỗi cung ứng như thế nào ạ?
Suốt 30 năm vừa rồi.
Thì chúng tôi đã được sự thay đổi.
Về một cái làn sóng đầu tư.
Từ lúc đầu.
Những đầu năm 90.
Đến hơn 10 năm ấy.
Thì Hàn Quốc đầu tư những cái lĩnh vực công nghiệp truyền thống.
Như sản xuất may mặc.
Giày dép túi xách.
Sử dụng nhiều người lao động.
Nhưng mà giá trị gia tăng thì chưa được cao.
Sau đó chuyển sang từ Samsung.
Mở một cái nhà máy sản xuất điện thoại di động.
Sau đó là điện thoại thông minh.
Và cũng những cái linh kiện.
Điều đó là một cái làn sóng đầu tư thứ hai.
Nó cũng là.
Cũng góp phần rất lớn.
Vào về sự thay đổi cái mô hình.
Đầu tư của Hàn Quốc trước đây.
Chỉ lĩnh vực truyền thống.
Sử dụng người lao động không?
Mà bây giờ chuyển sang là đưa vào nhiều.
Cái sản xuất.
Công nghệ cao.
Và cũng làm ra là giá trị gia tăng cao.
Đặc biệt là.
Đối với con số cái vĩ mô.
Của mậu dịch của Việt Nam.
Thì ngày càng nó tốt dần.
Và cũng đã cái xuất siêu.
Đó là một trong những cái góp phần.
Tương đối là quan trọng của các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Đối với những cái lĩnh vực làn sóng thứ hai.
Còn làn sóng thứ ba.
Là đầu tư trực tiếp và là.
Đầu tư gián tiếp.
Đầu tư trực tiếp là đang chuyển sang.
Những cái lĩnh vực công nghệ cao như là sản xuất.
Hậu gia công của.
Chất bán dẫn.
Khoảng 3 tập đoàn.
Công ty khá là lớn.
Đang sản xuất.
Gia công chip sau.
Sau khi được sản xuất ra chất bán dẫn.
Điều đó là.
Họ cũng đầu tư hàng tỷ đô la.
Hơn tỷ đô la.
Và điều đó là cũng sẽ là nền tảng rất là quan trọng.
Để phát triển.
Để những cái khâu.
Vừa là thiết kế vừa là sản xuất trong thời gian tương lai.
Vâng, như giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn.
Cường đã chia sẻ thì các lãnh đạo.
Cấp cao của Việt Nam đã tham gia.
Rất nhiều những diễn đàn kinh tế.
Lớn ở trên thế giới.
Và trong đó thì tại.
Diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế.
Vành đai và con đường vừa qua.
Thì Chủ tịch nước đã phát biểu, xin được trích ra.
Không gian mới là kinh tế số.
Lực lượng sản xuất mới là nhân sự số.
Công nghệ số và dữ liệu số.
Động lực mới là đổi mới sáng tạo số.
Mục tiêu là đến.
Năm tới thì kinh tế số.
Sẽ đóng góp tới 30.
GDP Việt Nam trong năm hai nghìn hai mươi.
Và dù đã làm khá tốt.
Trong những năm gần đây.
Nhưng hiện tại thì kinh tế số.
Mới chỉ đạt được khoảng độ là 20.
Vậy giải pháp trọng tâm nào?
Để có thể thúc đẩy động lực này.
Thưa giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Đúng là cái quá trình chuyển đổi số.
Phát triển kinh tế số nó sẽ có.
Một cái vai trò rất lớn cho cái sự.
Tăng trưởng kinh tế Việt Nam.
Đặc biệt là nó giúp chúng ta có đi vào.
Cuộc cách mạng lần thứ tư này thì chúng ta có cơ hội.
Để chúng ta sẽ vượt lên để có thể.
Đi sánh vai được ngang với lại tầm.
Các cái nước mà phát triển trước đây.
Chúng ta nhìn nhận thấy một cái sự phát triển sâu rộng.
Của chuyển đổi số như thế.
Thì để làm được.
Rõ ràng là ở đây nó phải xây dựng được một cái chương trình hành động.
một chương trình hành động ở đây
Nó phải thể hiện cái tính chất bao trùm.
Cho tất cả các cái cấp các ngành.
Từ mặt gọi là thể chế.
Trước hết là phải một thể chế luật pháp.
Nó phải tạo ra một cái khuôn khổ luật pháp.
Là anh hành động bằng cái môi trường số.
Thay cho cái chuyện là vật lý.
Như vậy là phải có một không gian pháp lý như thế.
Rồi là thứ hai nữa.
Là các cái chương trình hành động.
Chương trình hành động để làm sao là tất cả các cái hoạt động.
nó phải diễn ra trong môi trường số
Không cần thiết phải thực hiện bằng cái môi trường.
Bộ trưởng vật lý hiện nay.
Như vậy là phải có một cái khuôn khổ.
Để cho nó tạo một cái hệ sinh thái.
Tạo một cái môi trường như thế.
Và sau đấy là vấn đề chúng ta phải có cái đầu tư.
Đấy, nãy anh Hồng Sân cũng nói.
Vấn đề về hạ tầng.
Không thể không có cái hạ tầng cho quá trình về chuyển đổi số này.
Hạ tầng ở đây là hạ tầng công nghệ.
Nó gồm có cả những cái yếu tố.
Hạ tầng mang tính chất gọi là.
Vật chất như là.
Máy móc thiết bị công nghệ phần mềm.
Rồi là cái khả năng vận hành của nó.
Nhưng một cái phần thứ hai nữa là chúng ta thấy rằng là.
Tất cả những thông tin, tất cả những dữ liệu.
Nó phải được chuyển đổi.
Và nó được tích hợp vào đấy.
Và nó được chia sẻ.
đây là một cái vấn đề chất lượng
chúng ta cũng đang rất tích cực
Chẳng hạn như đang làm cái chương trình như là.
Vấn đề phát triển cái căn cước công dân chẳng hạn.
Để chia sẻ được tất cả các dữ liệu.
Một cái người bây giờ ít nhất chúng ta giờ đi đến đâu không cần phải mang.
Một đúng cái thẻ đi nữa là người ta có thể là chia sẻ rồi.
Thế nhưng vẫn chưa đủ, đấy mà rất nhỏ.
Bây giờ chia sẻ toàn bộ cái dữ liệu này.
Để tạo được một hạ tầng đó.
Và đương nhiên để làm được những việc đó.
Thì lại phải có cái đầu tư nguồn lực, chính sách.
Đấy, làm sao để có cái tiền.
Nhưng chúng ta nói rằng đầu tư công bây giờ không phải chỉ có làm đường.
Đầu tư công bây giờ chuyển sang hạ tầng của công nghệ.
Chuyển hạ tầng của số.
Rồi là chúng ta phải hỗ trợ làm sao để cho mỗi một người dân.
Mỗi một doanh nghiệp, bất kể một người nào.
Cũng có sẵn sàng chia sẻ và sẵn sàng cung cấp cái thông tin mình.
Để vào cái số đó.
Và hành động tất cả các cái giao dịch.
Tất cả những các cái tương tác.
Đều thực hiện trong môi trường số đó.
Thì nó phải có một cái quá trình hỗ trợ.
Chúng ta đã nhắc đến rất nhiều yếu tố.
Để có thể thúc đẩy tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Và một yếu tố có lẽ là không thể không nhắc tới.
Đó là năng suất lao động.
Đây cũng là bài toán cấp bách.
Đang đặt ra đối với Việt Nam.
Vậy đại diện cho các doanh nghiệp.
Của Hàn Quốc là một quốc gia.
Có nhiều doanh nghiệp lớn đang đầu tư.
Tại Việt Nam thì ông có khuyến nghị gì?
Để thúc đẩy năng suất lao động.
Tăng năng suất lao động trong thời kỳ mới.
Thưa ông Hông Săn.
Theo các nhà đầu tư Hàn Quốc chúng tôi.
Chúng tôi cho rằng.
Nguồn nhân lực Việt Nam.
Hết sức là dồi dào và khéo léo.
Nhưng đối với
Những cái lao động phổ thông.
Thì vẫn còn phải.
Đào tạo thêm nữa.
Không phải là chỉ chúng tôi cho rằng.
Năng suất là nó liên quan với lại công nghệ.
Nó liên quan với những cái thái độ.
Thái độ đó là.
Cũng đang phải tập trung làm việc.
Trong thời gian đúng.
Có thời hạn.
Trong thời gian tương lai.
Chế độ lương và lương tối thiểu.
Của người Việt Nam ngày càng sẽ cao dần.
Để làm sao mà vừa.
Có hiệu quả.
Về cái năng suất lao động.
Cũng như là cái chế độ lương ấy.
Nó phải đi cùng với nhau.
Chính vì thế thì một người.
Làm ra được những cái hiệu quả cao.
Tất nhiên là lương ngày càng sẽ cao lên.
Và điều đó dẫn đến là.
Số thu nhập tăng trưởng.
Của đất nước Việt Nam.
Để được làm như thế thì nó không phải là chỉ.
Đào tạo tiếng Việt.
Đào tạo công nghệ mà còn cũng phải.
Đào tạo đạo đức công viên.
Như chương trình đã nhắc đến thì đối với động lực tăng trưởng.
Mới với Việt Nam.
Thì nếu làm tốt thì mỗi năm.
Chúng ta sẽ có thêm từ một.
Cho đến 2 điểm.
Tăng trưởng GDP.
Nhưng vấn đề quan trọng là.
Thực thi như thế nào?
Để có thể đạt hiệu quả.
Vậy quan điểm của ông về vấn đề này là như thế nào?
Thưa giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Đúng là đấy chúng ta nói.
Đấy mới chỉ là cái tiềm năng.
Đấy là cơ hội.
Thế còn vấn đề có biến cơ hội đấy thành cái hiện thực được kết quả hay không?
Thì nó phụ thuộc vào cái hành động của chúng ta.
Do vậy cho nên là tôi cho rằng ở đây.
Thì những cơ hội mới đang mở ra.
Đầu tiên là chúng ta phải xây dựng được.
Một cái chiến lược mà chúng ta chủ động.
Nắm bắt những cơ hội đó.
Và những cái lợi thế gì?
Là cái lợi thế của cái người đi sau.
Đấy, chúng ta biết rằng là bây giờ chúng ta chưa bị.
Quá nặng vào những vấn đề công nghệ.
Kể cả chuyển đổi số, kể cả chuyển đổi xanh.
Chúng ta không bị quá nặng vì cái công nghệ của chúng ta.
Hành động của chúng ta chưa bị lệ thuộc vào những công nghệ đó.
thì chúng ta có thể chuyển đổi rất nhanh
Thế thì chúng ta phải xây dựng một cái chiến lược để nắm bắt.
Những cái chỗ này.
Và xây dựng chiến lược như thế thì từ chiến lược đấy.
Chúng ta phải triển khai xuống thành cái chương trình hành động.
Của từng cấp một, về chính phủ về hành động như thế nào.
Từng ngành một, từng hành động ra làm sao.
Từng địa phương một hành động như thế nào.
Và bản thân đến từng doanh nghiệp cũng phải có cái hành động như thế nào.
Để đi theo cái chiến lược đó.
Thế và khi chúng ta có một chiến lược.
chúng ta có một chương trình hành động rõ như thế rồi
Thì đấy chính là một cái chúng ta công bố ra bên ngoài.
Công bố cho nhà đầu tư.
Người ta nhìn thấy à đấy, Việt Nam đang muốn đi theo hướng này.
Việt Nam đang ưu tiên là.
đặt vào những công nghệ như thế này
Đang muốn đầu tư vào lĩnh vực này.
Thì các nhà đầu tư nước ngoài người ta sẵn sàng người ta tiếp cận vào.
Và đồng thời đấy cũng là cơ sở.
Để chúng ta sẽ kêu gọi.
Chúng ta sẽ có thể yêu cầu.
Các cái luồng tài trợ về mặt tài chính.
Các tổ chức tài chính thế giới.
bây giờ người ta có cái luồng tính chính xanh
Người ta đầu tư vào, nhưng đầu tư vào người ta nhìn thấy là đầu tư vào cái gì.
Và cái đầu tư đấy nó sẽ mang lại.
Tác động lan tỏa cho chuyển đổi như thế nào.
Nhưng tôi cho rằng là.
Yếu tố tiếp theo nữa là chúng ta có như thế rồi.
chúng ta có thể kêu gọi được các nguồn lực bên ngoài
Chúng ta huy động các nguồn lực sẵn có rồi.
Nhưng mà nhiều các khu vực của xã hội.
Không phải là có khả năng thích ứng được.
Ví dụ chẳng hạn như bây giờ cái người nông dân.
Người ta cũng biết rằng chuyển đổi xanh thì tốt.
Nhưng mà bây giờ người ta không có đủ khả năng về nguồn lực.
Để mà thay đổi về công nghệ.
Hay là doanh nghiệp nhỏ cũng không có đủ nguồn lực để mà thay đổi công nghệ.
Để chuyển đổi số.
Hay là chúng ta biết rằng là.
Bây giờ những người mà sản xuất.
Xanh, ví dụ như là nông sản.
Làm thế nào để chứng minh cho thế giới biết rằng là.
Tôi sản xuất này là tôi sản xuất nó không phá rừng.
Tôi sản xuất này tôi tuân thủ các quy trình để bảo vệ môi trường.
một cá nhân người ta không làm được chuyện đấy
Mà nó đòi hỏi phải có cái chương trình hành động của chính phủ.
Do vậy cho nên là rất cần.
Phải có một cái chương trình chính sách đầu tư.
Hỗ trợ của chính phủ để tạo ra cái hỗ trợ.
Hoạt động chung cộng đồng.
Cũng như là hoạt động hỗ trợ cho từng cái cá nhân.
Trong quá trình mà thúc đẩy quá trình chuyển đổi này.
Xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Và một lần nữa thì xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa quý vị.
Năm 2024 là năm tăng tốc để hoàn thành.
Cao nhất các mục tiêu của kế hoạch phát triển.
kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Cũng là giai đoạn nền tảng.
Giữa kỳ hướng tới.
Các mục tiêu phát triển đến năm 2030.
Tương lai của Việt Nam.
Chính là kinh tế xanh.
Kinh tế số.
Trong nhiều giải pháp thì cải cách thể chế kinh tế.
Là giải pháp căn bản để khơi thông.
Các động lực tăng trưởng mới.
Là đòn bẩy giúp tăng trưởng kinh tế.
Như mục tiêu Quốc hội và Chính phủ.
Đã đặt ra.
Và đến đây thì chương trình Kinh tế Tuần.
Của truyền hình nhân dân cũng xin được dừng lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.